Thưa quý vị, sáng nay thảo luận về dự án luật thủ đô sửa đổi, đa số đại biểu nhất trí với sự cần thiết sửa đổi luật.
Nhằm thể chế hóa đầy đủ các chủ trương lớn của Đảng, đặc biệt là nghị quyết số 15 của Bộ Chính trị.
Về phương hướng nhiệm vụ phát triển thủ đô Hà Nội đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Đại biểu Hoàng Văn Cường đánh giá cao dự thảo luật đã có nhiều điểm mới so với luật hiện hành.
Tuy nhiên, đại biểu cho rằng xây dựng luật thủ đô phải đặt ra những yêu cầu phát triển hơn.
Phải có cơ chế khai thác các tiềm năng lợi thế nội tại và tạo ra sức hút mạnh mẽ hơn từ bên ngoài.
Phải quy định được vai trò, trách nhiệm, quyền hạn của chính quyền và nhân dân thủ đô cao hơn với các địa phương khác trong cả nước.
Phải quy định các tiêu chuẩn, quy chuẩn, quy hoạch phát triển thủ đô phải hướng đến các tiêu chí thủ đô văn hiến, văn minh hiện đại.
Phải yêu cầu cao hơn các tiêu chuẩn, quy chuẩn chung của cả nước.
Các công trình kiến trúc xây dựng thủ đô phải mang ý nghĩa về giá trị văn hóa lịch sử.
Phải tạo những không gian để quy tụ những cái đặc trưng biểu của cả các vùng miền 63 tỉnh thành ở cả nước hiện diện tại thủ đô.
Để giải bài toán về phát triển đô thị, đại biểu Tô Ái Vang cho rằng phát triển đường sắt đô thị theo mô hình phát triển giao thông công cộng.
Là cơ hội để Hà Nội phát triển đô thị, góp phần giảm tắc đường.
Thì việc phát triển đường sắt đô thị theo mô hình TOD là cơ hội để Hà Nội phát triển đô thị nén, góp phần giảm tắc đường.
Với mô hình TOD này.
Cần có thiết chế mới nào để có sự chuẩn bị đảm bảo đầy đủ hơn nữa cơ sở pháp lý?
Để điều chỉnh các mối quan hệ mới xuất hiện, đảm bảo năng lực quản lý tốt mô hình TOD này.
Giải trình làm rõ ý kiến của các đại biểu, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long cho biết.
Cần thống nhất xây dựng cơ chế đặc thù cho thủ đô cả nước chứ không phải riêng cho thành phố Hà Nội.
Nếu chúng ta xây dựng được các cơ chế thủ đô phát triển.
Thủ đô tiếp tục sẽ làm đầu tàu phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, văn hóa cho cả nước.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 6 chiều nay tại nhà Quốc hội dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Quốc hội bỏ phiếu thông qua luật tài nguyên nước sửa đổi.
Luật tài nguyên nước sửa đổi sau khi tiếp thu ý kiến các đại biểu đã được điều chỉnh bổ sung hoàn thiện.
Đối với nội dung bảo vệ tài nguyên nước và phục hồi nước.
Luật đã chỉnh lý theo hướng quản lý theo tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật.
Đối với các quy định mang tính kỹ thuật như phòng chống ô nhiễm nước biển, khai thác tài nguyên nước cho sinh hoạt.
Thu gom xử lý nước đã qua sử dụng trong công nghiệp, phòng chống xâm nhập mặn.
Luật đã bổ sung quy định chặt chẽ trong khai thác nước cho sinh hoạt của các cơ quan.
Đồng thời luật cũng đã bổ sung chỉnh lý bảo đảm cơ chế chính sách về tài chính.
Cho hoạt động phục hồi nguồn nước bị suy thoái, cạn kiệt, ô nhiễm.
Luật tài nguyên nước sửa đổi đã được Quốc hội bấm nút thông qua với tỷ lệ tán thành 94,74% số đại biểu tham gia bỏ phiếu.
Sau khi bỏ phiếu thông qua luật tài nguyên nước sửa đổi, Quốc hội thảo luận tại hội trường luật lưu trữ sửa đổi.
Các vấn đề về quản lý, cách thức quản lý, lưu trữ tài liệu giấy, tài liệu số, tài liệu điện tử.
Các tài liệu lưu trữ lịch sử, vấn đề lưu trữ tài liệu trong bối cảnh chuyển đổi số.
Là những nội dung được các đại biểu tập trung thảo luận.
Dự thảo luật lưu trữ sửa đổi hiện đang quy định người đứng đầu cơ quan bộ ngành, cơ quan ngang bộ thuộc chính phủ.
Sẽ chịu trách nhiệm quy định về thời hạn bảo quản hồ sơ tài liệu của ngành lĩnh vực theo quy định.
Tuy nhiên, một số ý kiến cho rằng điều này sẽ tạo ra sự bất cập khi thực hiện.
Và đề xuất giao Bộ trưởng Bộ Nội vụ quy định chi tiết vấn đề này.
Bên cạnh đó, về thẩm quyền trách nhiệm quản lý lưu trữ, dự luật đang quy định cấp tỉnh và cấp xã lưu trữ thống nhất.
Song lại chưa quy định rõ trách nhiệm của hai cấp này, đồng thời đang chưa quy định trách nhiệm của cấp huyện.
Mà thực tế cấp huyện vẫn có kho lưu trữ riêng theo chỉ đạo của cấp tỉnh.
Đặc biệt với lưu trữ lịch sử, đó là những tài liệu quý giá, cũng chưa rõ cấp nào, cơ quan nào có thẩm quyền, trách nhiệm lưu trữ.
Đề nghị cơ quan soạn thảo cân nhắc bổ sung làm rõ cái lưu trữ lịch sử gồm những cấp nào và cơ quan nào có cái thẩm quyền thành lập lưu trữ lịch sử ở từng cấp.
Đặc biệt trong bối cảnh chuyển đổi số.
Việc lưu trữ và chuyển đổi hình thức để lưu trữ các tài liệu lịch sử, về việc áp dụng quy định về tiêu hủy tài liệu lưu trữ.
Cũng cần được quy định chi tiết, tránh mất mát các tài liệu có giá trị văn hóa lịch sử.
Cần có những bước đi phù hợp với khả năng về nguồn lực, vừa làm vừa rút kinh nghiệm trước mắt đối với tài liệu lưu trữ.
Mang tính lịch sử, bảo quản vĩnh viễn mà sản sinh ra bằng số thì in ra, sau đó xác thực của cơ quan lưu trữ và đưa vào kho.
Như vậy sẽ vừa đảm bảo tính bảo quản vĩnh viễn.
Tài liệu lưu trữ lịch sử vừa đảm bảo sự tiếp nhận của người dân trong việc khai thác giá trị tài liệu lưu trữ.
Theo quy định tại khoản 1 và khoản 2 điều 15 dự thảo luật thì việc hủy tài liệu được thực hiện đối với tài liệu lưu trữ hết giá trị.
Trong đó bao gồm tài liệu lưu trữ bị hỏng nặng, không còn khả năng phục hồi.
Như vậy, tài liệu bị hủy có thể bao gồm tài liệu lưu trữ có giá trị đặc biệt.
Vì vậy tôi đề nghị dự thảo luật cần quy định những tài liệu lưu trữ có giá trị đặc biệt.
Mặc dù bị hỏng nặng, không còn khả năng phục hồi, vẫn cần tiếp tục được lưu trữ hoặc chuyển sang bảo tàng để lưu giữ, trưng bày.
Giải trình ý kiến đóng góp của các đại biểu, Bộ trưởng Bộ Nội vụ cho biết nguyên tắc thiết kế xây dựng và sửa đổi luật lưu trữ.
Là bảo đảm các tài liệu có giá trị văn hóa lịch sử đất nước, giải quyết cốt lõi vấn đề của lưu trữ.
Và phát huy vai trò sứ mệnh của tài liệu lưu trữ để phục vụ sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước.
Cơ quan soạn thảo sẽ tiếp thu tối đa ý kiến của các đại biểu để hoàn thiện dự.

Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã tới thăm, nói chuyện với cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản và có buổi gặp gỡ các trí thức, đại diện các thế hệ người Việt tại Nhật Bản.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng bày tỏ vui mừng khi đến thăm và làm việc, gặp mặt cán bộ, nhân viên đại sứ quán.
Chủ tịch nước đánh giá cao cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản tích cực thực hiện nhiệm vụ Đảng, Nhà nước giao và đạt được kết quả quan trọng.
Nhấn mạnh về quan hệ Việt Nam Nhật Bản có chiều sâu chính trị rất cao, Chủ tịch nước cho biết các nhà lãnh đạo hai nước đều mong muốn nâng tầm quan hệ hai nước.
Vì tương lai phát triển bền vững của hai nước và lợi ích của nhân dân hai nước.
Trên tinh thần đó, Chủ tịch nước đề nghị Đại sứ quán thực hiện tốt các chủ trương thỏa thuận giữa hai nước, trong đó có thỏa thuận đạt được trong chuyến thăm này.
Đặc biệt là tiếp tục thúc đẩy để Việt Nam tham gia sâu hơn, trở thành cứ điểm trong chuỗi sản xuất của Nhật Bản, thúc đẩy Nhật Bản tiếp tục hỗ trợ ODA cho Việt Nam.
Đẩy mạnh hợp tác khoa học công nghệ, giáo dục đào tạo, quốc phòng an ninh và các lĩnh vực khác.
Chủ tịch nước đề nghị Đại sứ quán thúc đẩy các hoạt động giao lưu văn hóa, giao lưu nhân dân, nhất là phát huy vai trò của gần 100 cặp địa phương thiết lập quan hệ hợp tác.
Chủ tịch nước cũng đề nghị đại sứ quán thực hiện tốt nhiệm vụ bảo hộ công dân.
Ngay sau chương trình thăm làm việc với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã gặp mặt đại diện các thế hệ người Việt Nam tại Nhật Bản có nhiều đóng góp.
Đây là các nhà khoa học, trí thức, bác sĩ, doanh nhân người Việt Nam đã có nhiều năm sinh sống, học tập, làm việc tại Nhật Bản và có nhiều cống hiến quý báu cho đất nước Nhật Bản cũng như đất nước Việt Nam.
Thưa quý vị, đề nghị mỗi cơ quan, đơn vị, địa phương, nhất là người đứng đầu, cần nêu cao tinh thần, ý thức trách nhiệm với dân, với nước, để không cần phải họp nhiều mà công việc vẫn chạy.
Coi đây là nhiệm vụ chính trị trọng tâm, quyết tâm giải ngân ít nhất là 95% kế hoạch được giao năm hai.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại hội nghị trực tuyến của Thường trực Chính phủ với các bộ, cơ quan trung ương, địa phương về kiểm điểm đánh giá tình hình, đôn đốc đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công năm 2000.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Lê Minh Khái, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà cùng lãnh đạo các bộ, ngành, cơ quan trung ương và địa phương.
Ngay từ đầu năm, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã rất quyết liệt, khẩn trương chỉ đạo sát sao công tác giải ngân vốn đầu tư công.
Tuy nhiên, ước giải ngân đến hết tháng 11 năm 2023 đạt gần 461.000 tỷ, đạt trên 65% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Nếu tính theo vùng thì các địa phương thuộc vùng đồng bằng sông Cửu Long có tỷ lệ giải ngân bình quân trên 82%, vùng đồng bằng sông Hồng có tỷ lệ giải ngân bình quân trên 73%.
Hiện có 21 trên 52 bộ cơ quan trung ương và 30 trên 63 địa phương chưa phân bổ hết kế hoạch vốn đã được Thủ tướng Chính phủ giao với tổng số vốn gần 16,2 nghìn tỷ đồng.
Có 43.
Bộ, cơ quan trung ương và 28 địa phương giải ngân dưới mức trung bình của cả nước.
Đến hết tháng 11, bình quân các bộ cơ quan địa phương này chỉ đạt tỷ lệ giải ngân khoảng 44%, thấp hơn nhiều bình quân chung cả nước 60.
Trong đó 15 bộ, cơ quan trung ương chỉ giải ngân được dưới 15%, 8 địa phương giải ngân dưới 50%.
Lãnh đạo các bộ ngành địa phương khẳng định, sở dĩ công tác giải ngân đầu tư công chậm là do vướng mắc trong tổ chức thực hiện giải phóng mặt bằng.
Quy hoạch sử dụng đất, chủ yếu là việc xác định nguồn gốc đất, xác định giá đất.
Người dân chưa đồng thuận với phương án bồi thường tái định cư, dẫn đến chậm thời gian tổ chức lựa chọn nhà thầu, ký hợp đồng thi công.
Cùng với đó, một số cơ chế chính sách quy định pháp luật chậm ban hành, chậm được sửa đổi, còn tình trạng mâu thuẫn chồng chéo, áp dụng thiếu thống nhất.
Nhất là về chuyển đổi mục đích sử dụng đất lúa, đất rừng, quản lý khoáng sản và vật liệu thông thường, tách giải phóng mặt bằng thành dự án độc lập.
Tính linh hoạt của việc giao chủ quản, điều tiết ngân sách giữa địa phương với địa phương, giữa địa phương và trung ương.
Thiếu các hướng dẫn cụ thể đối với các dự án thuộc lĩnh vực công nghệ.
Một số đơn vị cho rằng tình trạng thiếu đất, cát và nguyên vật liệu thi công.
Nhất là thiếu hụt cát sử dụng trong đắp nền để thi công các dự án giao thông trọng điểm quốc gia vẫn diễn ra.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ, với kết quả giải ngân đầu tư công thấp.
Đặc biệt còn nhiều dự án lớn, trọng điểm quốc gia còn chậm tiến độ, bố trí kế hoạch và giải ngân vốn đầu tư chậm.
Công tác lập kế hoạch đầu tư vốn ngân sách chưa tốt, chưa sát với thực tiễn, khả năng thực hiện còn dàn trải, bình quân, thiếu trọng tâm trọng điểm.
Công tác chuẩn bị dự án còn hạn chế, phê duyệt chủ trương đầu tư và quyết định đầu tư chưa phù hợp, dẫn tới phải điều chỉnh nhiều lần.
Còn vướng mắc trong giải phóng mặt bằng, năng lực nhà thầu thi công một số dự án còn hạn chế.
Công tác lãnh đạo chỉ đạo tại một số cơ quan đơn vị địa phương chưa thực sự sát sao, quyết liệt, kịp thời.
Thủ tướng phê bình các bộ, cơ quan trung ương có tỷ lệ giải ngân thấp và chưa phân bổ hết kế hoạch vốn đầu tư công.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, cơ quan địa phương này cần nghiêm túc kiểm điểm, làm rõ nguyên nhân, xác định trách nhiệm tập thể cá nhân liên quan.
Trên cơ sở đó phải quyết liệt triển khai các giải pháp để cải thiện giải ngân vốn đầu tư công.
Thủ tướng nêu rõ chỉ còn hơn một tháng nữa là kết thúc niên độ ngân sách nhà nước năm 2023.
Trong khi khối lượng giải ngân còn khá lớn, còn khoảng 247.
thủ tướng yêu cầu các bộ cơ quan địa phương này cần nghiêm túc kiểm điểm làm rõ nguyên nhân xác định trách nhiệm
trên cơ sở đó phải quyết liệt triển khai các giải pháp để cải thiện giải ngân vốn đầu tư công
Của mình. Yêu cầu các cơ quan địa phương nghiêm túc kiểm điểm, tìm hiểu nguyên nhân, xác định trách nhiệm.
Trên cơ sở đó phải quyết liệt triển khai các giải pháp để đẩy mạnh hơn nữa giải ngân vốn đầu tư công tại cơ quan đơn vị địa phương mình để góp phần.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu các bộ, cơ quan trung ương và địa phương triển khai thực hiện nghiêm túc các nghị quyết, kết luận chỉ đạo của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ về đôn đốc phân bổ giải ngân vốn đầu tư công như chỉ thị số 08, công điện số 749.
Thường xuyên rà soát, đôn đốc kịp thời phát hiện và tháo gỡ các khó khăn vướng mắc phát sinh của từng dự án.
Nhất là các dự án trọng điểm, cá thể hóa trách nhiệm đến từng cá nhân, duy trì hoạt động của 5 tổ công tác và cơ chế hàng quý thành viên chính phủ làm việc với các địa phương.
Các tổ công tác đặc biệt do Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh làm tổ trưởng.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã giao nhiệm vụ cụ thể cho các bộ ngành.
Thủ tướng yêu cầu tăng cường công tác thông tin, truyền thông, nhất là truyền thông chính sách, góp phần tạo sự đồng thuận, ủng hộ, tham gia tích cực của người dân, doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Tiếp nối chương trình, thúc đẩy hợp tác thương mại Việt Nam Trung Quốc.
Thành phố Hồ Chí Minh sẵn sàng nguồn hàng bình ổn cho Tết 2019.
Thưa quý vị, để thúc đẩy tăng trưởng thương mại và mở rộng hợp tác kinh tế Việt Nam Trung Quốc.
Kỳ họp lần thứ 12 Ủy ban Hợp tác Kinh tế Thương mại do Bộ Công Thương Việt Nam.
Và Bộ Thương mại Trung Quốc tổ chức đã diễn ra trong buổi sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
10 tháng năm 2023, kim ngạch xuất nhập khẩu Việt Nam Trung Quốc đạt hơn 139 tỷ đô la Mỹ.
Đáng chú ý, xuất khẩu sang Trung Quốc đạt 49,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 5% so với cùng kỳ.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam Nguyễn Hồng Diên đã đề xuất đẩy nhanh tiến độ mở cửa thị trường.
Cho các loại nông sản của Việt Nam sang Trung Quốc, đề nghị các cơ quan chức năng phía Trung Quốc.
Tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho tôm hùm bông khi nhập khẩu vào Trung Quốc.
Cũng như mở rộng danh sách các cửa khẩu biên giới giữa hai nước để được phép nhập khẩu nông sản.
Thủy sản, lương thực. Bên cạnh đó, tạo thuận lợi và dành ưu đãi để doanh nghiệp Việt Nam tăng cường hiện diện.
Thuê kho bãi và xuất khẩu qua các khu thí điểm thương mại điện tử hay khu thí điểm thương mại tự do của Trung Quốc.
Tiêu dùng xanh không còn xa lạ mà đang trở thành một xu hướng ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Và trong đó có Việt Nam.
Xu hướng tiêu dùng này đang hình thành nên một luật chơi mới về sản xuất, xuất khẩu và đầu tư.
Đây là yêu cầu bắt buộc và cũng là một cơ hội cho các doanh nghiệp đón đầu xu hướng.
Tạo ra sự tăng trưởng đáng kể cho kết quả kinh doanh.
Là đơn vị chuyên xuất khẩu các sản phẩm làm từ nhôm thép.
Trong 3 năm tới, doanh nghiệp này dự kiến sẽ giảm mức phát thải trong quá trình sản xuất tại Việt Nam.
Xuống ngang bằng tiêu chuẩn môi trường của Liên minh châu Âu.
Chúng tôi ý thức đầy đủ việc hướng tới sản xuất xanh và bảo vệ môi trường.
Thông qua các biện pháp giảm phát thải khí nhà kính.
Từ khâu lựa chọn nguyên vật đầu vào cho tới xanh hóa quá trình sản xuất.
Là chúng tôi sử dụng điện tái tạo, điện mặt trời thay vì sử dụng nguồn điện truyền thống.
Thứ hai là chúng tôi sử dụng những nguyên vật liệu sạch.
Ví dụ như viên nén gỗ thay vì sử dụng những nguyên vật liệu đốt phát thải ra nhiều khí carbonic.
Đồng thời thì chúng tôi cũng đẩy mạnh quá trình tiết kiệm.
Nâng cao hiệu quả sử dụng năng lượng trong hoạt động sản xuất của chúng tôi.
Châu Âu, thị trường xuất khẩu quan trọng của Việt Nam.
Đang đi đầu trong việc đặt ra những quy định liên quan đến môi trường khắt khe hơn.
Đối với hàng hóa nhập khẩu như chính sách tăng trưởng xanh châu Âu, thỏa thuận xanh châu Âu.
Châu Âu và đặc biệt EuroCham cũng muốn giúp cho Việt Nam, hỗ trợ cho Việt Nam.
Đầu tư vào các lĩnh vực cần thiết liên quan đến xu hướng kinh tế xanh.
Tại vì đầu tư bền vững mà thu hút được các doanh nghiệp phát triển bền vững.
Đó là một cái lợi thế cho hai bên.
Cho cả doanh nghiệp châu Âu và cả cho đất nước Việt Nam.
Trên thế giới, nếu như trước đây các tiêu chuẩn xanh, bền vững chỉ được nhìn nhận.
Ở những phân khúc cao cấp thì hiện nay đã trở thành yêu cầu phổ biến.
Trên mọi phân khúc, mọi thị trường.
Thời gian tới, các quốc gia và doanh nghiệp xuất khẩu cần thay đổi tư duy.
Quan tâm tới tính xanh và chuỗi cung ứng trong thương mại quốc tế.
Để đáp ứng được các yêu cầu kỹ thuật khắt khe của thị trường.
Các chuyên gia khuyến nghị các doanh nghiệp nên có thêm những bộ phận.
Hay cán bộ chuyên trách về mảng phát triển bền vững.
Để tìm hiểu những khung luật, hiểu về chính sách.
Bởi doanh nghiệp sẽ hiểu rõ chính mình đang ở mức độ nào trong phát triển bền vững.
Và đi tìm những giải pháp phù hợp với doanh nghiệp của mình.
Thì hành trình chuyển đổi sang hướng bền vững sẽ nhanh hơn.
Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Câu lạc bộ Báo chí Phát triển Xanh.
Đã tổ chức tọa đàm Kinh tế tuần hoàn từ thực tế đến chính xác.
Kinh tế tuần hoàn, trung hòa carbon, con đường tất yếu.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi hoạt động hưởng ứng chiến dịch.
Làm cho thế giới sạch hơn năm 2023 nhằm góp phần tuyên truyền.
Truyền thông phản biện chính sách, thúc đẩy việc thực hiện kịp thời.
Các cam kết của Thủ tướng Chính phủ Việt Nam tại COP 26.
Tại tọa đàm Kinh tế tuần hoàn, từ thực tế đến chính sách.
Diễn giả nêu giải pháp thúc đẩy kinh tế tuần hoàn ở Việt Nam.
Nhằm đạt mục tiêu phát thải ròng bằng không vào năm 2050.
Phương pháp tiếp cận môi trường xã hội, quản trị.
Để thực hiện kinh.
Tế tuần hoàn trong doanh nghiệp Việt Nam.
Từ thực tế hoạt động của doanh nghiệp đang thực hành sản xuất.
Theo hướng bền vững.
Cơ quan quản lý cần có cơ chế, chính sách giải pháp cụ thể.
Hỗ trợ doanh nghiệp Việt thực hiện kinh tế tuần hoàn hiệu quả.
Tọa đàm kinh tế tuần hoàn, trung hòa carbon, con đường tất yếu.
Tập trung phân tích tầm quan trọng của việc xây dựng thị trường.
Tài chính carbon minh bạch với hành lang pháp lý rõ ràng.
Khuyến khích, thúc đẩy doanh nghiệp thực hành giảm phát thải carbon.
Tận dụng cơ hội, nguồn tài chính xanh từ thị trường tín chỉ carbon mang lại.
Để nâng cao nhận thức và hành động của cộng đồng doanh nghiệp.
Cũng như để sớm có một hành lang pháp lý rõ ràng từ chính phủ và cơ quan ban ngành.
Rất cần vai trò của báo chí, truyền thông trong việc chuyển tải thông điệp trên.
Đến bên liên quan một cách hiệu quả nhất.
Còn tại tỉnh Phú Yên, việc xử lý các điểm đen, điểm tiềm ẩn.
Tai nạn giao thông là công việc thường xuyên liên tục của các địa phương và ngành chức năng.
Thực tế đã cho thấy là sau khi các điểm đen này được kịp thời khắc phục.
Thì tai nạn và ùn tắc cũng đã được giảm bớt.
Từ khi được điều chỉnh hướng tuyến, quốc lộ 19C đoạn km 121+350 đến km 120.
Qua xã Đức Bình Đông, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên không còn xảy ra tai nạn giao thông.
Trước đây, đoạn đường này có nhiều khúc cua gấp, khuất tầm nhìn, là điểm đen giao thông.
Liên tục xảy ra tai nạn.
Đường mới như này thì đường nó rộng hơn.
Rồi tầm nhìn, tầm quan sát của người đi đường thì nó thoáng hơn và cái hạn chế cái tỷ lệ tai nạn.
Hầu như từ lúc mà cái con đường này hoàn thành tới bây giờ là chưa có một vụ tai nạn nào xảy ra.
Đến nay, ngành giao thông vận tải tỉnh Phú Yên đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Bước đầu xử lý 13 điểm đen, 44 điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông trên các tuyến quốc lộ 19C.
hai mươi năm hai mươi chín và nhiều vị trí trên các tuyến tỉnh lộ
Sau khi được xử lý, các đoạn tuyến này đã phát huy hiệu quả, hạn chế tối đa tai nạn giao thông.
Thường xuyên rà soát để mà khi mà những đoạn tuyến có tiềm ẩn yếu tố nguy hiểm sẽ kịp thời trước mắt.
Bằng các biện pháp tăng cường hệ thống an toàn giao thông để cảnh báo cho người phương tiện đi lại.
Đồng thời có các cái biện pháp cũng như là báo cáo cho cấp thẩm quyền để bố trí kinh phí.
Để thực hiện xử lý dứt điểm các vị trí điểm đen.
Năm 2023, các tuyến quốc lộ và tỉnh lộ thuộc địa phận tỉnh Phú Yên.
Phát sinh hai điểm đen mới tại km 3 trên DT 643 và km 77 trên quốc lộ 19C.
Hiện Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên đã cơ bản hoàn tất thủ tục đầu tư.
Trong đó, điểm đen tại km 3 trên DT 643 sẽ được xử lý trong tháng 12 tới.
Góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông trên các tuyến đường.
Ngày hôm nay tại Vinpearl Golf Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Ban tổ chức giải đã tổ chức họp báo giới thiệu thể thức thi đấu cũng như là giá trị giải thưởng.
Giải golf quốc tế Vinpearl DIC Legend Việt Nam 2023 có 24 tay golf huyền thoại thế giới.
Cùng 72 vận động viên nghiệp dư Việt Nam tham dự.
Bên cạnh đó, 60 tên tuổi của làng golf thế giới sẽ tham gia tranh tài với những cú swing đỉnh cao.
Đặc biệt, top 10 golfer được mong đợi nhất như Michael Campbell.
Hứa hẹn tạo ra nhiều trải nghiệm golf mới tại Vinpearl Golf Nha Trang.
Nhà vô địch sẽ được nhận cúp mô phỏng biểu tượng trống đồng Đông Sơn.
Và giải thưởng có giá trị khoảng 2,2 tỷ đồng.
Ngoài ra, các golfer cũng có cơ hội nhận được những giải thưởng danh giá khác.
Với tổng tiền thưởng được công bố lên đến 31 tỷ đồng.
Tại buổi họp báo, đại diện các cơ quan thông tấn báo chí cũng đặt nhiều câu hỏi.
Quan tâm đến cơ sở vật chất, công tác tổ chức và điều hành giải đấu.
Cũng như các hoạt động bên lề giải đấu nhằm tạo ấn tượng mạnh cho các golfer.
Thưa quý vị, Chủ tịch Hồ Chí Minh là một tấm gương về sự rèn luyện phẩm chất năng động, sáng tạo.
Trong mọi lúc mọi nơi, người luôn có tư duy đổi mới, sáng tạo, không giáo điều, dập khuôn.
Tự mình tìm tòi, suy nghĩ thấu đáo bản chất sự vật hiện tượng để tìm ra chân lý.
Có giải pháp phù hợp với nhu cầu và điều kiện thực tiễn.
Học tập và làm theo Bác, thời gian qua, nhiều chi bộ, đảng bộ cơ sở ở Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Đã luôn năng động sáng tạo trong cách nghĩ.
Và việc làm. Nhờ đó, Đảng và chính quyền ngày càng gần dân, hiểu dân, đoàn kết một lòng.
Phát huy sức mạnh, cùng nhau hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Mô hình tri bộ ấp sinh hoạt chuyên đề ở xã Mỹ Đông với nhiều công việc cụ thể.
Thiết thực vì dân là một ví dụ điển hình.
Đây là buổi sinh hoạt chuyên đề định kỳ mở rộng của chi bộ ấp 5 xã Mỹ Đông.
Những buổi sinh hoạt như thế này, đảng viên không còn thụ động.
Chờ sự chỉ đạo từ cấp trên, mà mỗi người đều được nêu sáng kiến.
Đồng thời có sự đóng góp của chi bộ để đi đến thống nhất.
Khi ý tưởng được định hình thì sáng kiến tiếp tục được nêu ra.
Ở các kỳ họp dân để quyết nghị cuối cùng.
Nhờ cách làm mới mẻ này mà mỗi sự vụ sự việc đều thông suốt.
Theo tinh thần dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát và dân thụ hưởng.
Riêng trong xây dựng nông thôn mới.
Người dân đã phát huy tốt hơn vai trò chủ thể của mình trong mọi phong trào, phần việc của địa phương. Thì nói đúng ra là các.
Nhận thức gì là xã nông thôn mới nâng cao này.
Thì tự mỗi người mỗi ý là mình trồng cây thì.
Nhà nước thì vận động trồng thì người dân phải tưới tiêu cho nó tốt.
Rồi rác rến thì tự mình dọn dẹp giữ lấy của hộ gia đình mình.
Sự đổi mới này không chỉ mang đến không khí sinh động trong các buổi họp chi bộ.
Mà việc sinh hoạt chuyên đề còn góp phần nâng cao vai trò, trách nhiệm của mỗi cán bộ, đảng viên.
Đồng thời với những chuyên đề về công tác tư tưởng.
Thông qua sự đóng góp thẳng thắng, mang tính xây dựng của chi bộ.
Nên đã kịp thời chấn chỉnh những hạn chế, sai sót của đồng chí mình.
Khi mà chọn một cái chuyên đề là gì nâng cao ý thức của người đảng viên thì về một chuyên đề.
Sau khi họp xong thì chúng ta phân tích.
Rồi đảng viên mới thấy được là cái nhiệm vụ của người đảng viên được nâng lên.
Mới thấy được cái gì đó mà tham gia tới giờ.
Tham gia học đầy đủ và phải đúng giờ.
Hướng tới thì Đảng ủy tiếp tục để mà xây dựng cái kế hoạch.
Rồi triển khai đến các cái chi bộ về cái sinh hoạt chuyên đề.
Và đồng thời kiểm tra rồi giám sát.
Cũng như là cái hướng dẫn để mà cái trực tiếp về cái hàng quý đó là cái sinh hoạt chuyên đề thì đều chủ đề là phải khác nhau.
Và đi vào thiết thực đến với người dân.
Năm 2014, xã Mỹ Đông, quyện Tháp 10 được công nhận là xã nông thôn mới.
Là một trong năm xã đầu tiên đạt nông thôn mới của tỉnh Đồng Tháp.
Đến cuối năm 2021, Mỹ Đông về đích nông thôn mới nâng cao.
Thuộc top 10 xã đạt nông thôn mới nâng cao của toàn tỉnh.
Đây là thành tích của sự sáng tạo, đổi mới.
Vì dân phục vụ của các cấp quỹ đảng, chính quyền ở Mỹ Đông.
Từ tiền đề này, xã Mỹ Đông đang tiến đến xây dựng xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Cùng với đó là làng thông minh.
Với kỳ vọng tiếp tục xây dựng đời sống ấm no, hạnh phúc cho nhân.
giúp đỡ và giúp đỡ nhân dân